Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 vừa diễn ra, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo ngay trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Tất cả hệ thống hành chính không chúc tết lãnh đạo, không biếu xén, không phong bao, phong bì.
Có thể khẳng định thông điệp mạnh mẽ của người đứng đầu chính phủ đã cho thấy quyết tâm xây dựng một chính phủ và một hệ thống hành chính liêm chính.
Chẳng phải đến các dịp lễ Tết Dương lịch hay Tết Nguyên đán, người ta mới biếu xén quà cáp phong bì.
Trên thực tế, xung quanh chiếc phong bì nhỏ gọn nhưng chứa trong nó nhiều vấn đề khiến người dân và doanh nghiệp bức xúc nhức nhối.
Từ một phong tục đẹp lì xì đầu năm để lấy may mắn, nhiều chuyên gia cho rằng văn hóa phong bì đã biến tướng trở thành vấn nạn, làm méo mó nhiều mối quan hệ xã hội.
từ một phong tục đẹp lì xì đầu năm để lấy may mắn nhiều chuyên gia cho rằng văn hóa phong bì đã biến tướng trở thành vấn nạn làm méo mó nhiều mối quan hệ xã hội
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ vừa qua, không chỉ nói không với phong bì, phong bao, quà cáp dịp Tết, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc còn nhấn mạnh.
Lãnh đạo các cấp phải dồn tâm, dồn sức vào công việc.
Chăm lo cho người dân mọi miền có một cái Tết an vui, tiết kiệm, đồng thời góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Viết Chức, nguyên Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Nội cho biết.
Thông điệp của Thủ tướng đã khẳng định hình ảnh một chính phủ liêm chính, kiến tạo, lấy lại lòng tin của nhân dân vào Đảng và chính quyền.
Tuy nhiên, để chủ trương đi đến hành động thì bản thân các cấp, các ngành và trong từng đơn vị phải quán triệt sâu sắc, nêu cao trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị.
Thì đây tôi cho là một cái thông điệp rất là đúng mức và rất là đúng lúc, cần phải có.
Chỉ có điều là đã thông điệp thì từ dưới lên trên là phải lắng nghe và phải thực hiện với tư cách là công dân và với tư cách là người làm văn hóa.
Rất mong là lần này chính phủ đã thông điệp.
Quyết tâm xây dựng một chính phủ liêm chính, một cái chính phủ hành động thì hành động, nói ra cái gì thì phải làm cho kỳ được.
Hoặc cái việc làm của thủ tướng ấy, nó cũng mang cái tính cần thiết nội tại trong cái điều hành của thủ tướng.
Khi mà Thủ tướng thấy là trong những cái năm vừa qua, mặc dù gần Tết thì chúng ta đều có cái văn bản của chính phủ nhắc nhở là.
Không thăm hỏi, không tặng quà vào dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Nhưng có lẽ thì những cái nhắc nhở những năm trước đây nó chưa có kết quả như mong muốn.
Cho nên là nhân cái dịp này thì Thủ tướng có một cái chỉ đạo rất là quyết liệt, rất là mạnh mẽ, rất là rõ ràng.
Đặt trong bối cảnh hiện nay, có thể khẳng định yêu cầu của Thủ tướng là mũi tên trúng nhiều đích.
Nhất là mới đây Trung ương Đảng vừa ban hành nghị quyết mới xây dựng chỉnh đốn Đảng, trong đó đã thẳng thắn chỉ ra những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Theo Thủ tướng, việc chống những biểu hiện suy thoái phải bắt đầu từ những việc rất bình thường như chúc Tết.
Điều này đòi hỏi sự đồng tâm hiệp lực của tất cả các thành viên chính phủ và sự giám sát của các tầng lớp nhân dân, không chỉ góp phần chống tham nhũng tiêu cực mà còn giúp ngày Tết trở về với ý nghĩa nhân văn đích thực vốn có.